Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Hôm qua ngày 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Công an huyện Mường Khương.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công một đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin cùng 4 kg ma túy đá.
Khoảng 15 h 30 ngày 23 tháng 4 tại khu vực đường quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Giáp Cư, xã Vùng Lùng Vai.
Huyện Mường Khương, Lào Cai, lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bao vây và bắt giữ thành công đối tượng.
Giàng Xeo Chúng chú tại xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Chúng khai nhận mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai để bán cho một đối tượng.
Không rõ tên tuổi để kiếm lời. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hải Phòng phát hiện và thu giữ hàng nghìn bình khí N2O.
Gọi là khí cười tại các cơ sở sang chiết chui chuyên phục vụ các quán karaoke.
Quán bar trên địa bàn thành phố Hải Phòng và các địa phương xung quanh.
Ngày 23 tháng 4, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng bất ngờ kiểm tra một cơ sở sản xuất.
Tại lô 9 phường Đằng Hải, quận Hải An, phát hiện cơ sở này đang có hành vi sang chiết bình khí cười.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ gần 1.200 bình kim loại có kích thước và màu sắc khác nhau.
Nhiều máy phục vụ việc sang chiết, 8 cân điện tử cùng các tăng vật khác.
Đại diện cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh, không có hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ loại khí trên.
Trước đó tại khu vực phường Đằng Lâm, quận Hải An, quận Đồ Sơn, công an thành phố Hải Phòng cũng đã phát hiện.
Và thu giữ gần 1.700 bình khí N2O.
Mở rộng điều tra vụ nhóm game thủ Liên minh huyền thoại gây ra hàng loạt vụ cướp xe máy ở Hà Nội.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội vừa bắt giữ thêm một đối tượng, thu giữ 75 xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Cụ thể, ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết đã phối hợp với Công an quận Hà Đông.
Bắt giữ Trần Hữu Đạt trú tại phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thu giữ 75 chiếc xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Đạt là đối tượng đã mua xe máy do nhóm game thủ Liên minh huyền thoại cướp của người đi đường ở Hà Nội.
Sau đó tháo phụ tùng hoặc bán lại kiếm lời.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp 8 đối tượng.
Từ 16 đến 20 tuổi, cùng trú tại Hà Nội và một số đối tượng trú tại tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên hoàn giữa ba ô tô làm một người chết và 8 người bị thương.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương điều tra và bước đầu xác định lái xe dương tính với ma túy.
Qua test nhanh, công an thị xã Đức Phổ phát hiện lái xe Huỳnh Văn Phong, 49 tuổi.
Ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển xe đầu kéo bồn mang biển kiểm soát 50 LD 13354 dương tính với ma túy.
Đến chiều nay 24 tháng 4, 6 người đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đặng Thùy Trâm.
Hai người bị thương nặng chuyển đến bệnh viện đa khoa Đà Nẵng.
Hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Được biết những người bị tai nạn là họ hàng đang từ Khánh Hòa về Quảng Ngãi dự đám giỗ.
Trước đó khoảng 0 giờ ngày 24 tháng 4 trên đoạn quốc lộ 1A thuộc thôn Vĩnh An, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ.
Xe đầu kéo biển kiểm soát 50 LD 13354 gây tai nạn giao thông liên hoàn với hai ô tô khách.
Làm một người tử vong tại chỗ và 8 người bị thương.
Thưa quý vị, thị trường tài chính tiền tệ chứng khoán là thị trường hết sức nhạy cảm.
Khi xuất hiện các tin đồn sẽ ảnh hưởng lớn tới thị trường và quyết định của nhà đầu tư.
Những tin đồn thất thiệt từ chỗ gây nhiễu loạn, hoang mang.
Còn có thể dẫn đến các thiệt hại nặng nề cho doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Thời gian qua, tình trạng tin giả, tin sai sự thật chưa được kiểm chứng về các vi phạm.
Liên quan đến lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản đang gia tăng trên mạng xã hội.
Điều này thì gây hoang mang trong dư luận và ảnh hưởng tiêu cực tới môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Thời gian gần đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố điều tra.
Một số vụ án hình sự liên quan đến vi phạm trên lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Xảy ra tại tập đoàn FLC, tập đoàn Tân Hoàng Minh, công ty cổ phần Louis Holdings.
Đây đều là những vụ án nghiêm trọng, phức tạp và việc khởi tố, bắt tạm giam một số lãnh đạo doanh nghiệp.
Để điều tra, được đông đảo dư luận quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm, ủng hộ.
Tôi đánh giá cao những cái hành động của cơ quan quản lý trong thời gian vừa qua.
Bởi vì nó cho thấy là những cái quyết tâm của cơ.
Của chính phủ cũng như là các cơ quan chức năng.
Cho một thị trường phát triển lành mạnh và bền vững hơn trong tương lai.
Cái việc mà thời gian vừa qua là cơ quan công an, mà cụ thể ở đây là Bộ Công an.
Đã đưa những cái vụ án ra ánh sáng và xử lý nghiêm minh theo định của pháp luật.
Thì theo tôi đó đánh giá rất cao vai trò của lực lượng công an trong những cái vụ việc này.
Và đồng thời với cái đà này thì tôi cũng đề nghị là.
Bộ Công an làm sao để tiếp tục để cái thị trường được trở về với lại chính nó.
Tuy nhiên, lợi dụng việc cơ quan điều tra khởi tố điều tra các vụ án trên.
Một số cá nhân đã sử dụng mạng xã hội đăng tải thông tin thất thiệt.
Về các vi phạm liên quan đến lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán.
Bất động sản trên các group, hội nhóm.
Hàng loạt những clip bình luận theo kiểu.
Thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ khởi tố xử lý những cá nhân này, doanh nghiệp kia.
Đã tác động.
Mạnh tới thị trường chứng khoán và nhiều tổ chức cá nhân.
Nhiều các cái nhà đầu tư đã bỏ chạy khỏi nhiều loại hàng hóa.
Đặc biệt là những cái loại hàng hóa của cái họ FLC và của các cái trái phiếu.
Mà các cái doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp bất động sản.
Và từ đó làm xáo trộn cái thị trường và chúng ta thấy đấy, cái VN Index.
Nó đã giảm một cách nhanh chóng từ cái mức tương đối cao hơn 1.500 điểm.
Xuống cái mức dưới 1.000.
Đây không phải lần đầu tiên xuất hiện những thông tin thất thiệt.
Làm ảnh hưởng tiêu cực tới thị trường chứng khoán.
Trước đó, những tin đồn không có căn cứ liên quan đến lãnh đạo một ngân hàng.
Vào năm 2013 cũng khiến các nhà đầu tư liên tục bán tháo cổ phiếu.
Thị trường chứng khoán bốc hơi khoảng 1,6 tỷ đô la Mỹ.
Trên cả hai sàn chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2022 trở lại đây.
Mật độ các tin đồn trên thị trường.
Chứng khoán xuất hiện nhiều hơn đã tác động không ít đến tâm lý nhà đầu tư.
và diễn biến giao dịch trên thị trường.
Qua rà soát thì chúng tôi thấy là có khoảng hàng trăm những cái group nhóm đó.
Đưa những cái thông tin như vậy.
Và cái việc này nó ảnh hưởng rất là tiêu cực đến cái nhà đầu tư ở trong nước.
Nhà đầu tư ở nước ngoài đối với doanh nghiệp trong nước.
Và nó ảnh hưởng rất là nghiêm trọng tới cái sự ổn định của nền kinh tế đất nước.
Hiện nay, mạng xã hội Facebook, TikTok, Zalo được sử dụng khá phổ biến.
Tuy nhiên, đây cũng là phương tiện để các đối tượng phạm tội lợi dụng đăng tải thông tin sai sự thật.
Việc tin giả tràn lan, đặc biệt lĩnh vực tài chính, bất động sản.
Không chỉ tác động xấu dư luận xã hội, tâm lý nhà đầu tư.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự ổn định của nền kinh tế đất nước.
đang trong đà phục hồi sau Covid-19 hiện nay.
Chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế xác định.
Bảo vệ an ninh kinh tế là bảo vệ an ninh quốc gia.
Chính vì vậy, thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành.
Thực hiện một loạt biện pháp ổn định môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong đó thì Bộ Công an có trách nhiệm phối hợp với Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước.
Và các cơ quan liên quan tăng cường nắm tình hình thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Đồng thời xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là các hành vi đưa tin thất thiệt.
Không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường, đảm bảo sự minh bạch.
Và quyền lợi bền vững cho nhà đầu tư.
Ngày 14 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã khởi tố bị can.
Bắt khẩn cấp đối tượng Đặng Như Quỳnh để điều tra về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan an ninh điều tra xác định bị can Quỳnh đã đăng tải các thông tin không đúng sự thật.
Trên mạng xã hội Facebook có hàm ý một số cá nhân là đại diện của các công ty.
đang niêm yết trên sàn chứng khoán sắp bị bắt, xử lý hình sự.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán.
Thiệt hại về kinh tế, uy tín của tổ chức, cá nhân và nhà đầu tư.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an rất quyết liệt chỉ đạo tăng cường các biện pháp bảo vệ an ninh kinh tế.
Với tinh thần là mọi hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong đó có hoạt động tung tin đồn thất thiệt làm ảnh hưởng đến môi trường đầu tư.
Kinh doanh đều phải được phát hiện, xử lý kịp thời.
Nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên người sử dụng mạng xã hội bị truy cứu trách nhiệm về tội danh này.
Trong đó không chỉ có những người cố tình câu view để nổi tiếng.
Mà còn có cả phần tử bất mãn, chống đối chính quyền, cố tình gây biến động thị trường tài chính.
Bộ Công an đã và đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung rà soát, phát hiện.
Và có thể khẳng định mọi tài khoản mạng xã hội.
Mọi hành vi đưa tin thiếu kiểm chứng trên không gian mạng đều đang được lực lượng công an rà soát.
Những đối tượng hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật sẽ có những hình thức xử lý nghiêm minh.
Trong thời gian tới theo đúng quy định của pháp luật.
Về mặt hành chính thì chúng ta có một nghị định 15 năm 2020 của chính phủ, mà cụ thể ở đây là điều 101.
Về xử lý các hành vi mà đưa thông tin thất thiệt lên trên mạng bưu chính viễn thông.
Và ngoài ra thì chúng ta cũng có thể xử lý hình sự theo quy định của Bộ luật hình sự.
Sửa đổi bổ sung năm 2017, cụ thể đó là điều 156 đối với cái tội hành vi vu khống hoặc là điều 331.
Nhằm đảm bảo thị trường chứng khoán tiếp tục minh bạch, ổn định, Bộ Tài chính đã chỉ đạo.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước triển khai các biện pháp cụ thể, đồng bộ.
Tích cực hoàn thiện khung pháp lý cho thị trường. Do vậy, các chuyên gia cho rằng trong dài hạn.
Thị trường chứng khoán sẽ tăng trưởng ổn định và bền vững.
Nhà đầu tư cần phải hết sức tỉnh táo để xem xét những cái thông tin đó và tránh đưa ra những cái.
Quyết định mà dựa trên những thông tin mà nó chưa có căn cứ thì chúng ta cần phải có những cái quyết định.
Phù hợp ở từng thời điểm để có thể làm sao để bảo vệ cái tài sản của mình, tránh nghe những theo.
thông tin tin đồn thất thiệt hiện bộ công an đã và đang tiếp tục thu thập các thông tin tin đồn thất thiệt
Hiện Bộ Công an đã và đang tiếp tục thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ về các hành vi đưa tin đồn thất.
Thiệt, thiếu kiểm chứng, vi phạm pháp luật về lĩnh vực tài chính, kiên quyết xử lý theo quy định của pháp.
Luật đối với những đối tượng vi phạm, gây ảnh hưởng tiêu cực đến lợi ích chính đáng, hợp pháp của tổ chức.
Cá nhân đến sự phát triển kinh tế xã hội, môi trường đầu tư kinh doanh. Chỉ vì mâu thuẫn trong.
Lúc ăn nhậu mà một đối tượng ở tỉnh Đồng Nai đã dùng dao đâm chết bạn nhậu.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa đưa ra xét xử Nguyễn Ngọc Châu về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 12 tháng 7 năm 2021, Châu cùng anh Trần Văn Hùng Cường chú cùng địa phương tổ chức.
Ăn nhậu cùng bạn, nhưng sau đó giữa Châu và anh Cường xảy ra mâu thuẫn, nghĩ anh Cường đánh mình trước.
Châu đã đi lấy dao đâm vào ngực của anh Cường khiến nạn nhân tử vong. Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Ngọc Châu 14 năm tù giam về tội giết người.
Ba nam thanh niên cùng đi một xe máy trên quốc lộ bất ngờ tông vào xe tải đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn xảy ra trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước này đã khiến ba người bị thương.
Trong đó có hai người bị thương rất nặng.
Theo thông tin ban đầu vào tối ngày 23 tháng 4, chiếc xe máy của ba nam thanh niên lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh. Khi đang chuyển hướng sang đường thì bất ngờ tông thẳng vào xe ô tô tải.
Hiện chưa rõ người điều khiển, đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông quá mạnh khiến cho ba nam thanh niên đi xe máy ngã văng xuống đường bị thương, trong đó thì hai người bị thương rất nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã có mặt điều tiết giao thông và điều tra.